Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh. 3 ca còn lại lây từ các bệnh nhân bị nhiễm bệnh từ trước đó.
Cụ thể, bệnh nhân số 149 là nam, 40 tuổi, quốc tịch Việt Nam, trú tại quận Long Biên, Hà Nội.
Ngày 23 tháng 3, bệnh nhân đến sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN36 của Vietnam Airlines.
Bệnh nhân số 150 là nam, quốc tịch Việt Nam, 55 tuổi, trú tại phường Tân Định, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Sau khi nhập cảnh, bệnh nhân về nhà và từ ngày 14 cho đến ngày 18 tháng 3, bệnh nhân có đi tới nhiều nơi và tiếp xúc với nhiều người.
Bệnh nhân số 151 là nữ, quốc tịch Brazil, 45 tuổi, trú tại phường Thảo Điền, quận 2, tp Hcm.
Bệnh nhân là đồng nghiệp tiếp xúc gần với bệnh nhân số 124.
Bệnh nhân số 152 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 27 tuổi, trú tại phường Tây Thạnh, quận Tân Phú, tp Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân là chị gái sống cùng nhà với bệnh nhân số 127 là nam nhân viên của quán bar Buddha.
Bệnh nhân số 153 là nữ, quốc tịch Việt Nam, 60 tuổi, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng. Ngày 23 tháng 3, sau khi xác định ca số 143 mắc COVID-19, bệnh nhân và hai người bạn chung phòng được chuyển đến.
bệnh nhân số một trăm năm mươi một là nữ quốc tịch việt nam hai mươi bảy tuổi trú tại phường tây thánh tp hcm
Tương ứng với các bệnh nhân số 86, 87 và 133. Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn khuyến cáo.
Tất cả những ai từng đến đây trong vòng 14 ngày qua phải tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Khi có biểu hiện sốt, ho, khó thở cần phải thông báo ngay tới cơ quan y tế.
Những trường hợp còn lại nên hạn chế tới khám bệnh tại Bệnh viện Bạch Mai trong thời gian này.
Bộ Y tế cũng yêu cầu bệnh viện xét nghiệm sàng lọc COVID-19 cho hơn 5.000 người.
Bao gồm 4.000 nhân viên và khoảng 1.000 bệnh nhân cũng như người nhà bệnh nhân.
Dự kiến vào ngày hôm nay 27 tháng 3 thì sẽ xét nghiệm xong lần một.
Phát biểu tại cuộc họp thường trực chính phủ về phòng chống dịch bệnh COVID-19 vào sáng ngày hôm qua.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ sẽ xử lý nghiêm chính quyền địa phương nếu để xảy ra việc tập trung trên 20 người.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo các cơ quan liên quan, đặc biệt là chính quyền các cấp.
Cũng phải tăng tốc triển khai các biện pháp mạnh.
Nhằm phát hiện sớm, cách ly kịp thời, khoanh vùng dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của người dân.
Trong đó yêu cầu người đứng đầu chính quyền các cấp tạm dừng tất cả các hoạt động hội họp và các sự kiện có trên 20 người.
Dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo, đóng cửa các dịch vụ không cần thiết như massage, vũ trường, quán karaoke.
dạp chiếu phim, bia hơi, nhà hàng ăn uống, các điểm tham quan du lịch vui chơi giải trí.
Thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ cần đóng cửa toàn bộ các hoạt động dịch vụ không cần thiết, trừ dịch vụ cung cấp thực phẩm, dược phẩm.
Thời gian thực hiện các chủ trương này từ 0 giờ ngày 28 tháng 3 năm 2020 và được triển khai trong một vài tuần và có thể xem xét kéo dài thêm sau đó.
Thủ tướng biểu dương Bộ Công an đã gõ cửa từng nhà, cùng với các lực lượng khác rà soát, báo cáo chính phủ kịp thời về tình hình người nước ngoài và người Việt Nam nhập cảnh từ ngày 7 tháng 3.
Theo đó đã điều tra được hơn 81.000 người nhập cảnh, bao gồm cả người Việt Nam và người nước ngoài.
Một số tin tức về an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Krông Năng đang tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết bất thường của một người đàn ông trong dãy vắng.
Nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Sinh, 47 tuổi, trú tại xã Deleia, huyện Grong Năng, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện trường phát hiện thi thể là chòi rẫy của gia đình ở thôn Tân Vĩnh, xã Ea Tó, huyện Krông Năng.
Theo người nhà ông Sinh cho biết, sáng ngày 25 tháng 3, ông Sinh một mình đến tròi dãy làm việc.
Đến chiều tối vẫn không thấy ông Sinh về nên vợ của ông đã nhờ mọi người đi tìm.
Khi vào trong tròi thì mọi người phát hiện ông Sinh đã tử vong trong tình trạng cháy toàn thân, xung quanh có nhiều vết máu.
Được biết gần đây ông Sinh thường chán nản vì bản thân mắc nhiều bệnh lý không chữa trị được.
Từ một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn, Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc đã điều tra phát hiện một đường dây buôn lậu xe ô tô từ Lào vào Việt Nam.
Thông qua hình thức tạm nhập tái xuất, sau đó đăng bán trên mạng xã hội cho những người có nhu cầu.
Sau khi có đầy đủ tài liệu chứng cứ, công an huyện Tam Dương đã khởi tố và bắt giữ Mai Thành Chiến sinh năm một nghìn chín.
Ở huyện Trương Mỹ, Hà Nội để điều tra về hành vi buôn lậu.
Tại cơ quan công an, Mai Thành Chiến khai nhận đã.
Câu kết với một đối tượng người Lào buôn lậu chót lọt hàng chục xe ô tô từ Lào về Việt Nam.
Sau đó lên mạng xã hội đăng bán cho những người có nhu cầu, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.